Của cơ quan pháp y là 55%. Hiện cơ quan điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm các đối tượng có liên quan trong vụ án để xử lý theo quy định.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Sơn 4, xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là hai đối tượng.
Đối tượng Võ Tú Hiền sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại 890/1C An Dương Vương, phường 13, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Phạm Thị Thùy Trang, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 69/3B Nguyễn An Ninh, phường 2, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.